Tỉnh Tuyên Quang tổ chức chương trình tặng quà Tết cho gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam dioxin, công nhân, người lao động hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tham dự và cùng lãnh đạo các cơ quan trung ương, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang.
Trao 350 suất quà Tết cho gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam dioxin, công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.